Ngày 19 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt Nguyễn Thị Hậu, 25 tuổi.
Ngụ phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, 17 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Hậu là người nghiện ma túy và không có việc làm ổn định.
Để có tiền trang trải cuộc sống và ma túy sử dụng, Hậu thường xuyên mua ma túy về phân nhỏ để sử dụng và bán cho người nghiện.
Ngày 12 tháng 6 năm 2023, Hậu lấy hai gói ma túy mang đi bán cho người nghiện.
Và gửi một gói ma túy qua đường bô điện cho một đối tượng khác.
Khi Hậu điều khiển xe máy mang theo ba gói ma túy khối lượng gần 65 gram.
Đến khu vực cống sau bệnh viện đa khoa Đồng Nai, phường Tam Hòa, thành phố Biên Hòa.
Thì bị lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an thành phố Biên Hòa phát hiện bắt giữ.
Ngày 21 tháng 1, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành cáo trạng truy tố Trương Minh Thiện.
Trương Vĩnh Sương, Hà Vĩ Toàn về tội cướp tài sản và chuyển toàn bộ hồ sơ sang Tòa án Nhân dân quận 8 để đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, ngày 1 tháng 3 năm 2023, do cần tiền trả nợ nên Thiện rủ Sương và Toàn đi cướp ngân hàng.
Thiện phân công Sương vào phòng giao dịch ngân hàng Sacombank trên đường Trần Hưng Đạo.
Phường 5 quận 5 tp hcm ngồi xem có ai rút tiền thì báo cho Thiện, Toàn để vào dàn cảnh cướp tiền của khách.
Khi Sương vào ngân hàng chờ vài phút nhưng không thấy ai nên nhóm rời đi.
Sau đó nhóm đi khảo sát một số ngân hàng khác để ra tay.
Nhóm chọn phòng giao dịch ngân hàng Sacombank Phú Lợi trên đường Phạm Thế Hiển, phường 7, quận 8 để ra tay.
Vì tại đây bảo vệ không được trang bị súng công cụ hỗ trợ.
Khoảng 14 h ngày 3 tháng 3 năm 2023, nhóm đi đến ngân hàng và Thiện đậu xe bên lề đường đối diện cho Sương trông giữ cảnh giới.
Riêng Thiện và Toàn vào ngân hàng lấy số thứ tự và chờ tại ghế khách hàng.
Sau khi ngồi chờ khoảng một phút, Thiện rút từ trong túi đeo bên người một khẩu súng ngắn bằng nhựa màu đen.
Uy hiếp bảo vệ và nhân viên ngân hàng, còn Toàn đi xung quanh phòng giao dịch để lấy tiền.
Tuy nhiên không thấy tiền nên bọn chúng bỏ chạy ra xe tẩu thoát.
Công an vào cuộc truy bắt được Thiện và Sương, riêng Toàn bỏ trốn.
Đến ngày 7 tháng 3 năm 2023 thì ra đầu thú.
Khám xét nơi ở của Thiện, công an thu giữ một khẩu súng bắn đạn bi.
Thiện khai mua cây súng này trên mạng với giá 200.000 đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết, đơn vị đã ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam đối tượng Hoàng Thị Tuyết, 49 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm, pháo nổ trái phép.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Long Thành bắt quả tang đối tượng Tuyết.
đang có hành vi tàn trữ hàng cấm là pháo nổ trái phép.
Nhằm mục đích để bán tại quán cà phê Phong Hải, ấp 8, xã An Phước, huyện Long Thành.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện phía dưới mặt bàn bida trong quán cà phê.
Có chứa 84 hộp pháo hoa nổ loại 49 ống, 13 hộp pháo hoa nổ loại 36 ống.
Kiểm tra bên trong phòng ngủ phát hiện thêm 8 hộp pháo hoa nổ loại 36 ống với tổng trọng lượng 151 kg.
Qua đấu tranh, Tuyết khai nhận đã mua số pháo hoa nổ nói trên qua mạng xã hội của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Với giá gần 77,4 triệu đồng để về bán lại kiếm lời thì bị bắt.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào sáng ngày hôm nay, Nguyễn Văn Thái, tên gọi khác là Thái Bớt, cùng 69 bị cáo khác bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử.
Các bị cáo bị truy tố về các tội giết người, gây rối trật tự công cộng, che giấu tội phạm, tàng trữ, vận chuyển, mua bán, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Vụ việc xảy ra tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng, xuất phát từ việc tranh chấp đất đai, Nguyễn Văn Thái cùng nhiều bị cáo khác đã nhận bảo kê tranh chấp cho một người dân ở ấp Bến Tràm.
Vào khoảng 10 giờ ngày 27 tháng 10 năm 2022, nhóm của Thái gồm 52 bị cáo đi trên nhiều ô tô đến khu vực đất tranh chấp đã xảy ra cự cãi xô xát với nhóm của Nguyễn Văn Trường.
Hai người trong nhóm của Thái là Nguyễn Văn Quá và Đoàn Thiên Long dẫn đầu rượt đuổi nhóm của Trường, gây náo loạn khu vực.
Long đã dùng súng hoa cải bắn ba phát vào nhóm của Trường, hậu quả làm Phan Trọng Hải và Nguyễn Anh Thư tử vong.
Trường và 5 người khác bị thương.
Khi vụ án xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã bắt giữ số đối tượng nói trên, thu giữ nhiều súng và hung khí có liên quan.
Phiên tòa dự kiến kéo dài trong 15 ngày.
Vào ngày 22 tháng 1, Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Phan Công Đoàn, trú tại phường Lê Lợi, thành phố Vinh.
Để điều tra và làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 21 tháng 1, tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Vinh triển khai lực lượng tuần tra xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Và xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên quốc lộ 1A, đường Trần Phú, tp Vinh.
Thì phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 37K 27092 đang di chuyển có biểu hiện vi phạm nồng độ cồn.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ ra hiệu lệnh yêu cầu dừng xe để kiểm tra, tài xế đã không chấp hành, cho xe lùi, sau đó điều khiển.
Quay đầu đi ngược chiều. Điều đáng chú ý là khi tổ công tác tiếp cận với người này thì đã lao thẳng xe vào thành viên tổ công tác rồi tiếp tục bỏ chạy.
Khi tài xế điều khiển xe bỏ chạy đến đường Chu Văn An, tp Vinh thì bị lực lượng làm nhiệm vụ chốt chặn bắt giữ và đưa về trụ sở.
Tài xế điều khiển xe ô tô được xác định là Phan Công Đoàn.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, người này vi phạm ở mức 0,399 mg trên lít khí thở.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phạm Huỳnh Minh Thịnh, 29 tuổi, trú tại phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi bắt khẩn cấp về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Phạm Huỳnh Minh Thịnh là huấn luyện viên dạy võ.
Lớp học của Thịnh thu hút nhiều em học sinh từ 6 tuổi đến 16 tuổi.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của các học sinh nam, Thịnh đã rụ rỗ các em để quan hệ tình dục bằng nhiều hình thức.
Đối tượng còn dùng camera quay lại hình ảnh để đe dọa các nam sinh.
Đến nay, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã thu thập đầy đủ chứng cứ thực hiện lệnh bắt giữ khẩn cấp với đối tượng.
Công an tỉnh Quảng Ngãi thông tin ai là bị hại của Phạm Huỳnh Minh Thịnh đề nghị liên hệ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi để được tiếp nhận và giải quyết.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Cao Văn Thắng, thường trú tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tra Cú, tỉnh Trà Vinh khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Kết quả điều tra ban đầu từ tháng 6 năm 2023 đến tháng 1 năm 2024, Cao Văn Thắng đã cho 10 người dân thường trú trên địa bàn tỉnh Trà Vinh.
Vay tiền nhiều lần, số tiền từ 2 triệu đồng đến 10 triệu đồng, lãi suất từ 283% đến 365% một năm, thu lợi bất chính số tiền trên 150 triệu đồng.
Vụ việc đang được công an huyện Trà Cú tiếp tục điều tra xác minh, củng cố hồ sơ, xử lý Cao Văn Thắng theo quy định.
Của pháp luật.
Mặc dù thời gian qua cơ quan công an đã có nhiều cảnh báo về tội phạm giả danh các cơ quan tổ chức như công an, viện kiểm sát, tòa án.
Nhà mạng và nhân viên các ngân hàng, công ty, doanh nghiệp để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đặc biệt là tuyên truyền nhận diện, phòng ngừa một số phương thức.
Thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội về tội phạm công nghệ cao. Tuy nhiên, vì chủ quan thiếu cảnh giác, một số người dân vẫn sập bẫy của các đối tượng này.
Đây là đối tượng Phạm Thị Nhường, sinh năm 1982, chú thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam bắt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn tinh vi, sử dụng nhiều số điện thoại và giả giọng người dân miền Trung, miền Nam, hay giả danh hàng loạt nhân viên công ty bất động sản trao đổi thông tin về các dự án, yêu cầu nộp sớm tiền đầu tư và các loại thuế lệ phí để được hưởng nhiều ưu đãi.
Đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người dân trên địa bàn cả nước với số tiền 26 tỷ đồng.
Cái giọng nói ý là cái những cái thuần thiết mà nó nhẹ nhàng thì em cũng bắt chước của bọn nó, coi như rằng là cũng nhẹ nhàng ấy. Thì là em cũng có bắt chước, là em cũng mua sim giác về, là coi như rằng để em, thứ nhất là em muốn coi như rằng là để gỡ ra để họ để về trả hết nợ để cho chồng con mọi người không ai biết là nó toang ra là em nợ như thế, em vào cái như thế. Thì là coi như rằng trong ý định của em là coi như rằng trong cái năm 2023 là bạn Hòa cũng chuyển cho em cũng rất nhiều lần.
Hay gần đây nhất, ngày 4 tháng 1 năm 2024, Công an thành phố Phủ Lý phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Hà Nam đã bắt giữ đối tượng Phạm Công Mạnh, sinh năm 1993, trú thôn Sơn Thanh, xã Sơn Hà, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, Mạnh đã dùng mạng xã hội với nick Facebook đơn giản, cài đặt hình nền giả danh là cán bộ công an.
Và giới thiệu là có thể giúp chạy án.
Với thủ đoạn này, Mạnh đã lừa đảo chiếm đoạt 5 triệu đồng và một điện thoại iPhone 14 Pro Max.
Đối tượng giả danh công an, viện kiểm sát gọi điện cho nhân dân là đang liên quan đến vụ án ma túy hoặc là buôn lậu hoặc là rửa tiền.
Yêu cầu người dân khai báo về thông tin cá nhân, số tài khoản để từ đó là chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng để chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng giả danh.
lực lượng công an
Lực lượng công an để gọi điện cho người dân lấy lại tiền bị lừa, đưa ra các chiêu thức để cho người dân tin đó là lực lượng công an để nhằm chiếm đoạt tài sản.
Thực tế cho thấy giả danh cán bộ của các cơ quan chức năng, nhắn tin, gọi điện lừa đảo chiếm đoạt tài sản hoặc giả mạo tài khoản.
Zalo, Facebook, tuyển cộng tác viên kiếm tiền online, cho vay tiền qua app, giả danh nhân viên y tế, báo người thân đang cấp cứu, đề nghị chuyển tiền là thủ đoạn không mới.
Tuy nhiên vì chủ quan, thiếu cảnh giác, một số người vẫn sập bẫy.
Khi mà người dân tiếp nhận những cái thông tin mà đối tượng nghi đối tượng lừa đảo gọi đến thì đề nghị người dân là bình tĩnh đó, mà tìm hiểu kỹ thông tin, nhất là không chuyển tiền vào tài khoản mà mình chưa xác định được.
Cái thứ hai là không truy cập vào các đường link lạ, đặc biệt là các đường link.
Mà đối tượng cung cấp. Thứ ba là không cung cấp thông tin cá nhân cho đối tượng.
Khi có lực lượng công an gọi đến thì mà nghi là đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì người dân cần đến ngay công an nơi gần nhất để trình báo và tìm hiểu sự việc.
Từ đầu năm 2023 đến nay, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã điều tra triệt phá 11 vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bắt 20 đối tượng, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Để chủ động phòng ngừa đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm này, lực lượng công an đã đồng loạt triển khai các biện pháp đấu tranh mạnh với các loại tội phạm, đồng thời tăng cường phối hợp với các sở ban ngành, đoàn thể, đẩy mạnh tuyên truyền, nhận diện các phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên các phương tiện thông tin đại chúng, nhằm nâng cao nhận thức của người dân.
Từ đó người dân tích cực tham gia đấu tranh, tố giác tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề sử dụng công nghệ cao với số tiền giao dịch hơn 450 triệu đồng vừa bị công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An triệt phá.
Qua công tác nghiệp vụ, công an huyện Tương Dương đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng gồm Phan Thị Nhung và Nguyễn Thị Hồng cùng chú huyện Tương Dương.
Thủ đoạn các đối tượng là dùng số điện thoại không chính chủ, lập các tài khoản mạng xã hội để nhận và chuyển tin nhắn lô đề.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 3 điện thoại di động và nhiều tài liệu có liên quan.
Bước đầu xác định số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc là hơn 450 triệu đồng.
Hiện chuyên án đang được công an huyện Tương Dương tiếp tục điều tra mở rộng.
Chiều nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước phối hợp với đồn biên phòng Đắc Ơ vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng vận chuyển hơn 350 kg pháo lậu.
Quá trình tuần tra, lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng đi xe gắn máy chở theo nhiều bao tải có dấu hiệu nghi vấn, tiến hành dừng xe kiểm tra.
Qua đó phát hiện bên trong các bao tải có chứa 200 khối hộp hình chữ nhật, 41 ống trụ hình tròn với tổng trọng lượng 351 kg.
Tại cơ quan điều tra, Trần Văn Hùng và Điểu Lợm cùng chú tại Bình Phước khai được một người ở xã Đắc Ơ thuê vận chuyển số pháo trên với giá là.
đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài phối hợp cùng công an tỉnh Tây Ninh vừa tiếp nhận 6 công dân được Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia và Tổng cục Di trú Campuchia bàn giao qua cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Tiến hành điều tra xác minh nhân thân lai lịch của 6 công dân, lực lượng chức năng phát hiện 2 trong 6 công dân được trao trả về nước lần này là đối tượng bị công an tỉnh Cà Mau truy nã về tội giết người vào tháng 11 năm 2023. Đó là Đỗ Lợi Tỷ và Nguyễn Hoàng Anh cùng chú Cà Mau.
Sau khi hoàn tất hồ sơ, đại diện Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia và Tổng cục Di lý Campuchia đã bàn giao đối tượng Đỗ Lợi Tỷ và Nguyễn Hoàng Anh cho Công an tỉnh Cà Mau tiếp nhận và di lý về Cà Mau.